Nhằm tạo lập môi trường kinh doanh thuận lợi, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa cam kết sẽ tổ chức đối thoại định kỳ ít nhất mỗi năm hai lần với cộng đồng doanh nghiệp và báo chí.
Ngoài ra, Phú Yên cũng cam kết đơn giản hóa thủ tục hành chính trong đầu tư và thành lập doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cam kết đơn giản hóa thủ tục hành chính, giảm từ 50 đến 60% thời gian giải quyết các thủ tục trong đầu tư.
Rút ngắn thời gian đăng ký thành lập doanh nghiệp, cấp phép xây dựng, thông quan hàng hóa, hoàn thuế, đồng hành hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp, doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Đẩy mạnh hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ thông qua cung ứng, phát triển các dịch vụ tư nhân.
Ngoài ra, Phú Yên công khai đường dây nóng, hỏi đáp trực tuyến trên cổng thông tin điện tử Ủy ban nhân dân tỉnh để tiếp nhận phản ánh và hướng dẫn giải đáp cho các doanh nghiệp.
Thống nhất đầu mối tiếp nhận và xử lý hồ sơ.
Đây là hành động cụ thể hóa nghị quyết 35 của Chính phủ về hỗ trợ phát triển doanh nghiệp đến năm 2020 và thực hiện năm doanh nghiệp Phú Yên 2020.